Và có sẹo dài 1 cm giữa lông mày trái. Và đối tượng Nguyễn Huy Tuấn, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại khu 9, xã Vĩnh Lại, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Còn về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ, Công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ cũng ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hứa Minh Tăng, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại xã Địch Quả, huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng cao 1m67, lông mày xiên trong.
Và có sẹo cong 1 cm đầu lông mày phải.
Số máy đường dây nóng của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.